Chính quyền Tổng thống Mỹ Barack Obama đã tuyên bố ngăn cấm mọi hoạt động khai thác dầu khí mới.
Tại một số khu vực thuộc vùng biển Bắc Cực trong 5 năm tới.
Đây được xem là một đòn giáng mạnh vào những nỗ lực của phe Cộng hòa.
Nhằm mở rộng việc khai thác nhiên liệu hóa thạch.
Như vậy, mọi hoạt động khai thác dầu khí mới tại vùng biển Chukchi và Beaufort.
Ngoài khơi phía bắc tiểu bang Alaska sẽ không được xem xét cũng như cấp phép cho tới sau năm hai nghìn.
Kế hoạch này cũng hạn chế việc phát triển dầu mỏ tại vịnh Cook Inlet.
Ngoài khơi phía trung nam tiểu bang Alaska.
Các nhóm vận động bảo vệ môi trường đã hoan nghênh quyết định trên như một bước đi mang tính lịch sử.
Trong khi Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump từng cam kết mở rộng hoạt động khai thác.
Và khoan thăm dò dầu khí, cũng như làm hồi sinh ngành công nghiệp khai thác than đá của Mỹ.